Bộ Y tế phối hợp với Bệnh viện Tim Hà Nội triển khai chương trình khám chữa bệnh và cấp phát thuốc miễn phí cho quân và dân tại huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Gần 200 cán bộ, quân và dân huyện đảo Bạch Long Vĩ đã được khám chữa bệnh tim mạch, dạ dày, khớp, tặng quà và cấp phát thuốc miễn phí.
Bạch Long Vĩ là đảo xa đất liền nhất của miền Bắc, giao thông đi lại còn gặp nhiều hạn chế.
Mặc dù nhận được sự quan tâm và chỉ đạo sát sao của Đảng, Nhà nước và các bộ ban ngành, cũng như các cơ quan đơn vị tổ chức.
Cuộc sống của nhân dân tại huyện đảo phần nào được nâng cao nhưng vẫn có những khó khăn nhất định, nhất là trong công tác chăm sóc sức khỏe.
mặc dù nhận được sự quan tâm và chỉ đạo sát sao của đảng nhà nước và các bộ ban ngành cũng như các cơ quan đơn vị tổ chức

mặc dù nhận được sự quan tâm và chỉ đạo sát sao của đảng nhà nước và các bộ ban ngành cũng như các cơ quan đơn vị tổ chức